Kính chào quý vị đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị thân mến, khu vực Thừa Thiên Huế đến Bình Thuận, Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ có mưa trên diện rộng.
Công an tỉnh Đắk Nông đang thu thập hồ sơ, làm rõ những khuyết điểm trong 4 gói thầu mua sắm sinh phẩm.
Mà CDC Đắk Nông đã mua của công ty Việt Á để điều tra xử lý theo quy định.
Theo đó, trong năm 2020, 2021, CDC Đắk Nông đã thực hiện mua sắm 22 gói thầu hóa chất sinh phẩm.
Trong đó có 4 gói thầu liên quan đến công ty Việt Á.
Ở 4 gói thầu này, có 3 gói thầu được Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông phê duyệt kế hoạch lựa chọn nhà thầu.
Một gói thầu do Sở Y tế phê duyệt kế hoạch lựa chọn nhà thầu với tổng giá trị hơn 743 triệu đồng.
Tuy nhiên, qua thanh tra, trình tự thủ tục bốn gói thầu mua sắm hóa chất sinh phẩm.
Được xác định đã có một số khuyết điểm hạn chế.
Tại các gói thầu số 1, 2, 3 chưa thực hiện công khai kết quả chỉ định thầu.
Riêng gói thầu số 2 còn có việc phê duyệt kết quả lựa chọn nhà thầu.
Trước thời điểm ký biên bản thương thảo hợp đồng, trước thời điểm có kế hoạch thẩm định.
Dự kiến ngày 12 tháng 7, Tòa án Quân sự Quân khu 7 sẽ mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử 14 bị cáo trong vụ án buôn lậu, nhận hối lộ, tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Và không tố giác tội phạm.
Đây là vụ án xảy ra trong khoảng thời gian từ tháng 9 năm 2019 đến tháng 2 năm 2021.
Tại một số đơn vị thuộc lực lượng bộ đội biên phòng, cảnh sát biển, khu vực các tỉnh phía Nam.
Phiên tòa được mở tại trụ sở Tòa án Quân sự thủ đô Hà Nội.
Diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 7.
Trong đó, cựu đại tá Phùng Danh Thoại bị xét xử về tội buôn lậu.
Nguyễn Thế Anh, cựu đại tá, cựu chỉ huy trưởng biên phòng tỉnh Kiên Giang.
Tội nhận hối lộ và tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Bảy bị cáo trong đó có cựu thiếu tướng Lê Văn Minh, cựu tư lệnh vùng cảnh sát biển 4.
Cựu Thiếu tướng, cựu tư lệnh vùng Cảnh sát biển 3 Lê Xuân Thanh.
Bị xét xử về tội nhận hối lộ.
Cùng về tội nhận hối lộ, song bị xét xử theo khoản 2 điều 354 Bộ luật hình sự năm 2015.
Có 4 bị cáo, những người còn lại bị xét xử về tội không tố giác tội phạm.
Theo cáo trạng, lợi dụng ảnh hưởng của bị cáo Phùng Danh Thoại đối với lực lượng cảnh sát biển.
Để thuận lợi cho việc buôn lậu xăng, Đào Ngọc Viễn, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Dương Hải Phòng.
Đã rủ Thoại góp vốn cùng Viễn và Phan Thanh Hữu, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Phan Lê Hoàng Anh.
Để kinh doanh xăng dầu. Bị cáo Thoại đồng ý chuyển cho Viễn 5 tỷ đồng để góp vốn kinh doanh xăng dầu.
Tổng cộng bị cáo Thoại đã đồng phạm với Hữu và Viễn buôn lậu hơn 198 triệu lít xăng RON 953.
Có giá trị gần 2.800 tỷ đồng, Phùng Danh Thoại đã thu lợi hơn 22 tỷ đồng.
Một phạm nhân đang thụ lý án 30 năm đã bỏ trốn khỏi trung tâm y tế huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc khi đang được điều trị.
Phạm nhân Đặng Văn Kết, quê ở xã Hồng Đức, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang, đối tượng đang một chân phải, đi tập tễnh.
Công an thị trấn Hợp Hà, huyện Tam Dương thông báo đến toàn thể nhân dân.
Nếu phát hiện thông tin đối tượng có đặc điểm nêu trên thì báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất để kịp thời phối hợp truy bắt, xử lý theo quy định.

Không cần xác minh, nhiều thanh niên đã trốn gia đình, liên lạc với các tổ chức cá nhân trên mạng xã hội để rồi bị bọn lừa đảo sử dụng nhiều cách đưa họ vượt biên sang Campuchia bằng cả đường chính ngạch hoặc nhập cảnh trái phép.
Thậm chí, nhiều kẻ lừa đảo còn sẵn sàng ứng tiền công trước để dụ dỗ người lao động.
Và người đàn ông trú tại thành phố Huế là một nạn nhân của bẫy lừa đảo này.
Sau hơn một tháng bị giam lỏng tại nước này, không chịu nổi cuộc sống ở đây, anh đã phải cầu cứu gia đình.
Bỏ số tiền hơn 60 triệu đồng để chuộc anh về Việt Nam. Nó bảo tuyển là chăm sóc khách hàng, tuyển telesale, tuyển nhân viên sale là mức lương là tầm 1.000 đô. Đấy, thế là em vào đăng ký em đi, kiểu như mà chẳng đổi với là làm không làm vừa ý nó thì nó đánh, rồi nó bán đi công ty khác với giá cao hơn để lấy lời về Việt Nam.
Thì chắc một là bỏ trốn, còn không thì phải gửi tiền của người nhà sang để mà chuộc mình về thôi.
Theo lời kể của chị Thi, gia đình một nạn nhân tại thành phố Huế cho biết, tin lời quảng cáo trên Facebook.
Em trai chị đã bị lừa đưa sang Campuchia theo đường biển, lên Hà Tiên, Kiên Giang rồi sang Campuchia và bị nhốt trong tòa nhà biệt lập.
Ngoài em trai chị, còn có rất nhiều nạn nhân khác là người Việt Nam.
Mỗi ngày, các nạn nhân phải làm việc liên tục.
Từ 15 đến 16 tiếng một ngày, bị quản lý công ty đánh đập.
Sau hơn một tháng, em trai chị Thi không chịu được nữa, xin nghỉ thì công ty yêu cầu phải trả hơn 90 triệu đồng gọi là tiền chi phí và bồi thường hợp đồng lao động.
Hết cách, nạn nhân phải liên lạc về gia đình, chuyển tiền sang Campuchia, chuộc đưa người về Việt Nam.
Qua bên nữa thì hắn bắt làm game, làm ngồi máy tính thôi.
Nhưng mà phải lừa khách vô chơi.
Phải là lừa khách.
Tạo tài khoản để mà vô chơi.
Ví dụ như một ngày là như là hắn bắt lừa hai ba người khách gì đó.
Thì tầm một tiền đó mình phải lừa được chừng nợ.
Còn nếu như mà không lừa được thì hắn nhốt lại đập đánh.
Theo thông tin từ Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đơn vị đã tiếp nhận hơn 10 đơn trình báo của người dân liên quan đến việc con em của mình bị lừa đưa sang Campuchia làm việc trái phép.
Chỉ đạo các đơn vị, các địa phương.
Làm tốt công tác tuyên truyền để ngăn ngừa cho các đối tượng này không tiếp tục hoạt động.
Và là sử dụng các biện pháp nghiệp vụ để xác minh, khai thác các đối tượng đưa người Việt Nam sang Campuchia.
Và phối hợp với là các cơ quan chức năng của các nước sở tại.
Để là đưa những người bị nạn, nạn nhân này trở về với Việt Nam an toàn trong thời gian tới.
Mong muốn tìm kiếm việc làm ổn định để mưu sinh.
Là ước muốn chính đáng của người lao động.
Tuy nhiên, mỗi người dân cần phải cảnh giác, tìm hiểu kỹ các thông tin về nơi thuê lao động.
Liên hệ các đơn vị có chức năng tư vấn, môi giới xuất khẩu lao động.
Đã được nhà nước cấp phép để được hướng dẫn cụ thể.
Tránh sập bẫy lừa đảo, việc nhẹ, lương cao, để rồi tiền mất, tật mang.
Trước tình hình dịch bệnh sốt xuất huyết đang bùng phát mạnh trên địa bàn.
Sở Y tế tp hcm đã cập nhật và bổ sung ứng dụng y tế trực tuyến.
Để người dân có thể dễ dàng phản ánh đến thanh tra Sở Y tế và các phòng chức năng.
Những địa chỉ trong cộng đồng có nguy cơ gây dịch bệnh sốt xuất huyết.
Ứng dụng y tế trực tuyến được Sở Y tế bổ sung mục phản ánh các địa chỉ nguy cơ gây bùng dịch bệnh sốt xuất huyết.
Sở Y tế tp hcm kêu gọi người dân phản ánh những địa chỉ trong cộng đồng có nguy cơ gây dịch bệnh sốt xuất huyết.
Bằng cách chụp ảnh, quay video clip, nhắn tin có địa chỉ cụ thể.
Những nơi có nhiều mũi, nhiều ổ lăng quăng, bọ gậy trên ứng dụng y tế trực tuyến.
Khi nhận được những phản ánh này, Sở Y tế sẽ xác nhận và chuyển ngay thông tin phản ánh của người dân.
Đến chính quyền địa phương để xử lý, ngay cả xử lý vi phạm hành chính theo quy định.
Thời gian qua, Bộ Y tế liên tục nhắc nhở các địa phương đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Tuy nhiên vẫn có hàng chục tỉnh thành liên tục nằm trong danh sách tiêm chậm các mũi nhắc lại.
Cho nhóm đối tượng trên 18 tuổi và trẻ từ 12.
Đến dưới 18 tuổi.
Năm tỉnh có tỷ lệ tiêm mũi 3 thấp bao gồm Hải Phòng, Quảng Nam, Đồng Nai, Cà Mau và Hậu Giang.
Năm tỉnh có tỷ lệ tiêm mũi 4 thấp gồm Bắc Kạn, Nghệ An, Lai Châu, Phú Yên, Đồng Tháp.
Đến hết ngày 8 tháng 7, cả nước đã tiêm hơn 235 triệu liều vaccine.
Đây là lần thứ tư trong tuần này, Bộ Y tế điểm tên hàng chục tỉnh thành tiêm vaccine mũi 3 và mũi 4.
Chậm cho người từ 12 tuổi trở lên, trong khi biến thể BA4 và BA5 được cho là lây lan nhanh đã xâm nhập vào nước ta. Thưa quý vị, tiếp tục xây dựng.
Nguyễn Phú Trọng, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực, đồng thời cũng là phương hướng nhiệm vụ được xác định trong thời gian tới. Từ thực tiễn, một trong những giải pháp quan trọng đẩy mạnh cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực là hoàn thiện cơ chế, chính sách, pháp luật phục vụ công tác phát hiện, xử lý tham nhũng. Trong 10 năm qua, Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư đã ban hành hơn 250 văn bản về xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị và phòng chống tham nhũng. Quốc hội đã sửa đổi, bổ sung, ban hành mới hơn 300 luật, pháp lệnh, nghị quyết. Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành hơn 2.000 nghị định, quyết định. Các bộ, ngành, địa phương.
Cũng đã ban hành hàng ngàn văn bản quy phạm pháp luật về quản lý kinh tế xã hội, phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Không phải như một số ý kiến cho rằng nếu quá tập trung vào chống tham nhũng thì sẽ làm nhụt chí.
Chùn bước những người dám nghĩ, dám làm hay làm chậm sự phát triển của đất nước.
Không phải, mà hoàn toàn ngược lại.
Chính nhờ làm tốt công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng, đẩy mạnh đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, giữ vững ổn định chính trị, tăng cường quốc phòng an ninh và đối ngoại.
Trong 10 năm liên quan đến tội phạm về tham nhũng, cơ quan tiến hành tố tụng cả nước đã khởi tố.
Điều tra 2.657 vụ trên tổng số 5.841 bị can, truy tố 2.628 vụ trên tổng số 6.199 bị can.
Xét xử sơ thẩm 2.439 vụ trên tổng số 5.647 bị cáo. Riêng Ban chỉ đạo.
Đã đưa 977 vụ án vụ việc tham nhũng tiêu cực nghiêm trọng phức tạp, dư luận xã hội quan tâm vào diện theo dõi chỉ đạo ở ba cấp độ.
Về điều chỉnh mức thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu mỡ nhờn.
Và chính thức từ ngày mai 11 tháng 7, nghị quyết này sẽ có hiệu lực.
Cụ thể, xăng sẽ giảm từ 2.000 đồng một lít xuống mức sàn là 1.000 đồng một lít.
Nhiên liệu bay giảm từ 1.500 đồng một lít xuống mức sàn 1.000 đồng một lít.
Dầu diesel giảm từ 1.000 đồng một lít xuống mức sàn 500 đồng một lít.
Dầu ma rút, dầu nhờn sẽ giảm từ 1.000 đồng một lít xuống mức sàn là 300 đồng một lít.
Và mỡ nhờn giảm từ 1.000 đồng một kg xuống mức sàn 300 đồng một kg.
Ở một diễn biến khác, Bộ Tài chính cho biết sẽ nghiên cứu giảm thuế tiêu thụ đặc biệt VAT.
Để trình tại kỳ họp Quốc hội gần nhất, nhưng các chuyên gia cho rằng không nên chờ tới tháng 10.
Bởi giá xăng dầu neo ở mức cao, tăng trên 60% từ cuối năm ngoái.
Đang khiến cho các doanh nghiệp rơi vào tình trạng điêu đứng.
Tình trạng các viên chức y tế nghỉ việc, thôi việc tiếp tục gia tăng.
Trong đó nhiều nhất là tại thành phố Hà Nội và.
Thành phố Hồ Chí Minh, làm thế nào để giải bài toán thiếu hụt nhân lực trong ngành y?
Đây là vấn đề được các báo quan tâm phản ánh.
Báo Công an Nhân dân ghi nhận theo thông tin từ Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên.
Nguyên nhân chính dẫn đến việc viên chức y tế nghỉ việc, bỏ việc là do lương, chế độ phụ cấp.
Với viên chức y tế trong hệ thống y tế công lập còn thấp, chỉ đảm bảo một phần nhu cầu cuộc sống.
Vì vậy khó giữ chân cán bộ y tế làm việc trong các cơ sở y tế công lập.
Còn theo báo Lao động, nhiều bác sĩ sau khi có chứng chỉ hành nghề.
Có bằng cấp chuyên khoa cùng với kinh nghiệm và tên tuổi nhiều năm ở bệnh viện công.
Đã chuyển qua bệnh viện tư nhân làm việc và hưởng mức lương cao, công việc tập trung nhiều hơn vào chuyên môn.
Gần 9.400 y bác sĩ đã thôi việc, bỏ việc trong thời gian qua.
Ngành y tế đang phải đối mặt với thách thức rất lớn.
Bộ Công an có thông tin và khuyến cáo về tình trạng người dân bị lừa sang Campuchia lao động.
Làm việc nhẹ lương cao nhưng thực chất là bị cưỡng bức lao động.
Cưỡng đoạt tài sản, nguy hiểm đến tính mạng.
Nạn nhân bị lừa sang Campuchia chủ yếu trong độ tuổi từ 18 đến 35.
Thông qua tìm kiếm việc làm trên mạng xã hội Zalo hay là Facebook.
Hoặc từ bạn bè, người quen rủ dê giới thiệu sang Campuchia làm việc nhẹ lương cao.
Tuy nhiên sau khi sang bên đó thì nạn nhân bị tuyển vào làm việc.
Tại các cơ sở tổ chức hoạt động lừa đảo như đánh bạc trực tuyến.
Kinh doanh tiền ảo trên không gian mạng.
Đáng chú ý, nạn nhân còn bị cưỡng ép lao động từ 12 đến 16 tiếng một ngày.
Không cho ra khỏi cơ sở.
Bị bán sang các chủ sử dụng lao động khác hoặc bắt gọi điện về cho gia đình.
Và người thân tại Việt Nam để nộp tiền chuộc mới cho về nước.
Trước thực tế này, Bộ Công an cũng đưa ra khuyến cáo.
Người dân cần tỉnh táo trước những lời mời sang lao động tại nước ngoài.